Nhiều năm trở lại đây, tình trạng sạt lở bờ sông Hồng trên địa bàn huyện Tam Nông, tỉnh Phú Thọ.
Diễn ra ngày một nghiêm trọng, hàng chục hecta đất vườn trồng cây ăn quả, trồng hoa màu của người dân.
Bị trôi xuống sông, nhiều hộ gia đình bị sạt nhà bếp và các công trình phụ, đặc biệt sạt lở đã đe dọa.
Trực tiếp đến tính mạng và tài sản của nhiều hộ dân các xã ven sông.
Việc thay đổi dòng chảy sông Hồng đã gây sạt lở bờ sông tại nhiều điểm và ngày một nghiêm trọng.
Khiến hàng chục hectare đất bãi trồng trọt hoa màu bị cuốn trôi theo dòng nước.
Gây ảnh hưởng đến tài sản và tính mạng của người dân.
Tại xã Hương Nha 2 năm trở lại đây, việc sạt lở lại diễn biến theo chiều hướng phức tạp hơn.
Nước đã ăn sâu và nuốt chửng nhiều chuồng bò, chuồng lợn và lấn sát mép công trình nhà.
Uy hiếp trực tiếp đến khu vực dân sinh của 15 hộ dân. Gia đình nhà tôi rất là lo.
Điều kiện hoàn cảnh kinh tế là không có. Cái thứ nhất, cái thứ hai nữa là phải đi vay mượn để mà kè, gia đình tự kè và đất với tải với tre kè để cho nó đỡ sạt lở.
Thứ hai nữa là lở cách nhà lớn nhà tôi không đầy 2 mét. Nên do vậy là gia đình nhà tôi rất lo.
Cái sạt lở là trầm trọng từ năm 2009 một phần đến dầm nó sạt lở mạnh nhất là từ năm 2010 đến nay.
Và tiếp tục hiện nay vẫn đang sạt lở.
Trong tình trạng nguy cơ này cứ tiếp tục mà sạt lở thì cũng ảnh hưởng rất nhiều hộ dân khác.
Cũng như là đến kinh tế của nhiều hộ.
Nhằm giảm lực nước đánh vào chân kè, tại các khu vực sạt lở bờ ở thị trấn Hưng Hóa.
Đã được tiến hành kè cứng khẩn cấp và kè mỏ hàn tại bờ xã Hương Nộn.
Việc sạt lở ảnh hưởng trực tiếp đến hai hộ sống trên bờ đê xã Hương Nộn nên phải tạm thời di rời.
Do cái nguồn lực của nhà nước cũng như là của tỉnh là có hạn.
Thế nên là chỉ ưu tiên xử lý những cái khu vực mà có nguy hiểm trực tiếp.
Ảnh hưởng đến cái an toàn của người dân.
Cũng như là an toàn của công trình đê điều.
Và chúng tôi cũng luôn luôn là có cái cảnh báo đối với chính quyền các địa phương.
Cũng như là người dân là phải chủ động trong cái việc là sơ tán người cũng như tài sản.
Khi mà có cái tình huống sạt lở nguy hiểm xảy ra.
Việc kè khẩn cấp chân bờ sông hay kè mỏ hàn vẫn chỉ là biện pháp tạm thời.
Nên về lâu dài rất cần sự vào cuộc của các cơ quan chức năng.
Để sớm có biện pháp thiết thực hơn cho bà con.
Tại các khu vực ven đê bị sạt lở an tâm sinh sống.
Ổn định sản xuất khi mùa mưa bão đang đến gần.